Thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, bệnh viện đã tiếp nhận một bệnh nhân rơi vào tình trạng sốc sâu.
Huyết áp giảm sâu sau 4 ngày sốt cao, được các bác sĩ chẩn đoán sốc sốt xuất huyết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố thông tin.
Bệnh nhi là bé TLGB, 9 tuổi, trú tại Tây Ninh, bị sốc sốt xuất huyết.
Bé B có nền bệnh thừa cân, nặng 42 kg, trong khi trẻ độ tuổi này bình thường là 28 đến 32 kg.
Người nhà cho biết B sốt cao liên tục trong 4 ngày, đến ngày thứ năm thì đau bụng, ói, tay chân lạnh.
Nên gia đình cho trẻ thăm khám ở một bệnh viện tại địa phương.
Thời điểm đó trẻ rơi vào tình trạng sốc sâu, huyết áp không đo được.
Các bác sĩ chẩn đoán sốc sốt xuất huyết ở ngày thứ.
Ngay sau đó, trẻ được điều trị tích cực, truyền dịch chống sốc.
Nhưng tình trạng bệnh diễn tiến nặng, suy hô hấp, tổn thương gan nặng nên chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tại bệnh viện, các bác sĩ tiếp tục truyền dịch cao phân tử chống sốc, đo huyết áp động mạch xâm lấn.
Đo áp lực tĩnh mạch trung ương, đo áp lực bàng quang, dùng các thuốc vận mạch phối hợp.
Sau đó bệnh nhi được hỗ trợ hô hấp với thở áp lực dương liên tục.
Được đặt nội khí quản thở máy, chọc dò dẫn lưu dịch màng bụng giải áp.
Các bác sĩ truyền huyết tương tươi đông lạnh, tiểu cầu đậm đặc và vitamin K1 để hỗ trợ gan.
Điều trị tình trạng rối loạn đông máu, xuất huyết tiêu hóa nặng.
Sau 2 tuần điều trị, trẻ bình phục dần, cai được máy thở, tỉnh táo, chức năng gan thận trở về bình thường.
Qua trường hợp này, bác sĩ Nguyễn Minh Tiến khuyến cáo phụ huynh cần lưu ý bệnh sốt xuất huyết ở trẻ em.
Dù chưa tới mùa mưa, bởi sốt xuất huyết là một trong những căn nguyên gây tử vong hàng đầu ở trẻ em.
Vì vậy, các bậc cha mẹ cần biết một số biểu hiện sốt xuất huyết ở trẻ em để kịp thời phát hiện.
Đưa trẻ đi khám và điều trị kịp thời, tránh xảy ra những biến chứng nghiêm trọng.
Nếu cha mẹ thấy trẻ sốt trên 2 ngày, có một trong các dấu hiệu sau, cần phải đưa trẻ đến bệnh viện ngay lập tức.
Để được chẩn đoán như là trẻ quấy khóc, bứt rứt, lăn trở khó chịu hoặc ly bì, đau bụng, chảy máu cam.
Máu răng hoặc ói ra máu, tiêu phân đen, chân tay lạnh, nằm một chỗ, không chơi, bỏ bú.